Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển ngành tôm nước lợ năm 2020 diễn ra vào ngày hôm nay 8 tháng 5 tại tỉnh Sóc Trăng.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo ngành tôm thực hiện 7 nội dung.
Phấn đấu xây dựng một hệ sinh thái kinh tế tôm nuôi bền vững.
Bảy nội dung là bảo đảm chất lượng tôm giống, thực hiện quy trình sản xuất đạt chuẩn an toàn thực phẩm theo tiêu chuẩn quốc tế.
Nhất là đa dạng sản phẩm theo nhu cầu của thị trường, vận hành hiệu quả các cơ chế quản lý nhà nước.
Giữa các bộ ngành trung ương và địa phương nhằm tạo lập sự công bằng.
Khuyến khích sự sáng tạo của các chủ thể tham gia chuỗi sản xuất tôm theo hướng nâng cao năng suất.
Đi đôi với chất lượng cạnh tranh tốt.
Ngành tôm phấn đấu năm 2020, kim ngạch xuất khẩu đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 2 ba so với năm 2019.